Thông tin từ Công an tỉnh Yên Bái cho biết, đơn vị vừa phối hợp cùng đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc số 1, Cục Cảnh sát Giao thông bắt giữ đối tượng có hành vi tàng trữ, vận chuyển trái phép chất ma túy trên cao tốc Nội Bài - Lào Cai.
Khoảng 9 giờ 30 phút ngày 26 tháng 7, thông qua hệ thống giám sát, lực lượng chức năng phát hiện xe ô tô 20A 54398 di chuyển vào cao tốc theo hướng Lào Cai đi Hà Nội có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Tổ tuần tra nhanh chóng theo dõi và áp sát đối tượng cùng chiếc ô tô và thực hiện kiểm tra hành chính người, phương tiện. Đối tượng có thái độ chống đối, có biểu hiện đã sử dụng ma túy nên cảnh sát buộc phải khống chế tại chỗ.
Tiến hành kiểm tra xe ô tô, cảnh sát tìm thấy bên trong có một bao tải chứa 9 bánh heroin và 30 túi hồng phiến. Qua đấu tranh khai thác nhanh, đối tượng khai tên là Dương Quang Đại, chú tỉnh Thái Nguyên.
Theo lời khai ban đầu của Đại, đối tượng nhận vận chuyển thuê về Thái Nguyên với tiền công 10 triệu đồng một bánh.
Từ lời khai của Đại, lực lượng công an tiếp tục phối hợp bắt giữ thêm hai đối tượng đang chờ ở khu vực trạm dừng nghỉ km 117 chiều Hà Nội đi Lào Cai, thu giữ nhiều tăng vật liên quan.